Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giữ hình sự đối với Phùng Mạnh Duẩn, sinh năm 1978.
Trú tại thị trấn Liên Quan, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Hiện là giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V về hành vi nhận hối lộ.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Đã phát hiện trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2022.
Phùng Mạnh Duẩn, giám đốc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 1901V.
Đã nhận số tiền 198 triệu đồng của bốn cá nhân trên địa bàn tỉnh.
Để làm thủ tục cải tạo xe cơ giới trái quy định.
Theo đó, Duẩn đã liên hệ với Lê Đức Thiện.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ thiết kế mỹ thuật.
Thiết kế kỹ thuật ô tô Đức Thịnh, địa chỉ tại phường Phú Đô.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe cơ giới cải tạo.
Đối với 18 xe ô tô của bốn cá nhân nêu trên.
Sau đó Phùng Mạnh Duẩn đã cấp giấy chứng nhận chất lượng.
An toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo.
Cho 18 xe ô tô trái quy định và hưởng lợi số tiền hơn 150 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục mở rộng điều tra.